Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Chiều tối ngày 2 tháng 10, Công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh đã tiến hành làm việc.
Với bốn đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khoảng 4 giờ 30 phút ngày 2 tháng 10, tại chốt kiểm tra y tế cầu Cổ Chiên.
Thuộc xã Đại Phước, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh, có rất đông người dân Trà Vinh.
Vĩnh Long, Sóc Trăng từ tp hcm và các tỉnh lân cận về địa bàn.
Tại đây, trong lúc lực lượng chức năng khẩn trương tiến hành kiểm tra thông tin.
Hướng dẫn người dân thực hiện thủ tục khai báo y tế theo quy định.
Thì các đối tượng Thạch Keo Lai, Thạch Lập, Nguyễn Ngọc Thanh và Trần Văn Rỡ.
đều ngụ tỉnh Trà Vinh đã có hành vi hô hào lôi kéo nhiều đối tượng đi cùng.
Gây rối trật tự công cộng, phá rào chắn để vượt chốt.
Đối tượng Lập đạp ngã hàng rào gây thương tích cho lực lượng công an.
Tiếp đó đánh lực lượng y tế, ném bình nước vào người thi hành công vụ.
Sau khi vượt chốt được một đoạn, các đối tượng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.